các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ sáu ngày 22 tháng 10. Mở đầu bản tin là các tin tức an ninh kinh tế. Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam với Mai Thị Dần, chú thành phố Vũng Tàu.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc để điều tra về hành vi buôn lậu.
Bị can Mai Thị Dần được xác định có liên quan đến đường dây buôn lậu, sản xuất xăng dầu.
Giả quy mô đặc biệt lớn trong chuyên án do công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá từ đầu năm 2021.
Tiến hành khám xét tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc và nơi ở của bị can Mai Thị Dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Cơ quan công an cũng tiến hành niêm phong hàng chục bồn chứa khối lượng lớn xăng dầu.
Chiều cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm giữ một số đối tượng.
Có liên quan đến hoạt động buôn lậu xăng của công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Sáng cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tiến hành phong tỏa, khám xét khẩn cấp.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc tại địa chỉ số 1219 đường 30 tháng.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi buôn lậu.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu lớn nhất ở địa bàn Bà Rịa Vũng Tàu và khu vực phía Nam.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất hồ sơ để tiến hành xử lý vi phạm.
Đối với Trương Văn Giảng, chú tỉnh Phú Yên, Liêu Vàng, chú tỉnh Sóc Trăng.
Và Đinh Văn Hào, chú tỉnh Hòa Bình về hành vi khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Trước đó ngày 17 tháng 10, công an huyện Xuân Lộc phát hiện tại thửa đất số 64, 66 tờ 18.
Và thửa đất 27 tờ, bản đồ 17 thuộc ấp Bình Hòa, xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Diễn ra tình trạng khai thác đá trái phép nên đã tiến hành kiểm tra.
Bắt quả tang đối tượng Giảng và Vàng.
Đang có hành vi sử dụng hai xe máy đào để đào đá từ độ sâu 5 mét dưới đất lên bề mặt.
Ngay sau đó, công an huyện phát hiện Hào điều khiển xe ô tô tải đang lưu thông trên đường liên xã.
Xuân Phú, Xuân Thọ, cách hiện trường khai thác đá khoảng 500 m.
Trên xe lúc này có bốn viên đá xanh, tổng trọng lượng gần 12 tấn.
Làm việc với lực lượng chức năng, Hào khai đã sử dụng xe tải chở đá từ điểm khai thác đá trái phép.
Đến nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện công an huyện đã yêu cầu tạm dừng tất cả các hoạt động khai thác.
Tạm giữ phương tiện, tăng vật vi phạm để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, ngay từ đầu những ngày tháng 8 năm 2021.
Khu rừng rổi nguyên sinh giáp danh giữa ba huyện Lạc Dương, Lâm Hà, Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị lâm tặc khai thác không thương tiếc.
Tiến hành điều tra, công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã làm rõ vụ việc.
Khởi tố vụ án, khởi tố 14 đối tượng để điều tra.
Sau khi nắm được thông tin, khu rừng nguyên sinh tại tiểu khu 224 xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà.
Thuộc lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý.
Bị cưa hạ trái phép nhiều cây gỗ cổ thụ có chữ lượng gỗ lớn.
Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lực lượng đến hiện trường nắm thông tin, xác minh vụ việc.
Hiện trường vụ vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Nó thuộc lô C D1 khoảnh 3 của tiểu khu 224.
Đây là cái hiện trường mà thuộc vùng sâu, vùng xa.
Đường đi vào tính từ mặt đường chính của xã Lát, Lạc Dương.
Và đi vào khoảng tầm 25 cây số, đây là toàn là đường rừng.
Đây là hiện trường vụ khai thác gỗ trái phép với trữ lượng gỗ khoảng gần 40 mét khối bị cưa hạ.
Hàng chục hộp gỗ đã được xẻ vuông vức, khoảng hơn 25 mét khối gỗ lâm tặc chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Tổ chức mật phục, trưa ngày 10 tháng 8, trinh sát đã bắt quả tang 5 đối tượng đang thực hiện việc dọn phát đường.
Kéo tời lên đỉnh đồi nhằm vận chuyển số gỗ còn lại ra khỏi rừng.
Ban đầu thì rất là mơ hồ về cái đối tượng mà thực hiện hành vi khai thác lâm sản.
Chỉ biết nắm được là đặc điểm là thanh niên người đồng bào dân tộc.
Mặc quần áo đần ri, phối hợp với lại phòng PC03, rồi công an Sa Lát của Lạc Dương và công an phường 7 của thành phố Đà Lạt thì tiến hành rà soát trên một diện rộng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thì lực lượng công an đã truy tìm.
Điều tra xác minh từ nhiều nguồn thông tin, công an huyện Lâm Hà đã đủ cơ sở để triệu tập làm việc.
Với gần 20 đối tượng, hầu hết người đồng bào dân tộc gốc Tây Nguyên trú tại huyện Lạc Dương đến cơ quan để làm việc. Thanh Mường là rú bị can, bị can là bị can lúc đó bị can cũng.
Gần 610.000 người, chiếm hơn 80% số nhân khẩu thực tế. Vì vậy, công tác chuẩn bị kinh phí chi trả sẽ cần phải có thời gian.
Quận cũng đã có cái chủ động chỉ đạo cho các phường, các phòng chức năng là làm sao là phải.
Đảm bảo được cái nguồn kinh phí để cho bà con, có thể là nó sẽ chậm nhưng mà không thiếu.
Thì hiện nay thì chúng ta cũng còn lại khoảng chừng hơn 30% thôi. Thì cái này thì mong bà con.
Hết sức là thông cảm, chia sẻ và bà con yên tâm. Với cái nguồn kinh phí hiện nay rất là lớn.
Thì do đó thì thành phố cũng như quận có chuyển kinh phí về từng đợt cho phường.
Cái là ở địa bàn phường An Phú Đông thì theo cái đợt 1, đợt 3 này nè, theo cái đợt 3 mà xét chưa.
Bổ sung là tổng cộng là 49.755 trường hợp. Thì cho đó thì hiện nay thì phường đã hỗ trợ được.
Hơn 32.000 rồi thì nó đạt tỷ lệ khoảng 65%. Thì số còn lại thì hiện nay đang chờ quận.
Với thành phố chuyển kinh phí về. Một miếng khi đói bằng một gói khi no. Ngay lúc này là thời điểm.
Người dân đang rơi vào tình cảnh khó khăn nhất bởi liên tục gần 5 tháng mất việc.
Mất thu nhập. Và khi nới lỏng giãn cách nhưng việc làm và nguồn thu chưa phải có ngay.
Vì vậy, gói hỗ trợ tới tay người dân sớm ngày nào sẽ giúp vơi bớt gánh nặng kiếm bữa ăn ngày đó.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày này, người trồng hoa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang.
Vào vụ ươm trồng, chăm bón và chuẩn bị cho thị trường hoa Tết năm 2022 để đáp ứng nhu cầu.
Đa dạng của người dân, nhiều người trồng hoa đã mạnh dạn đầu tư, ứng dụng công nghệ cao vào ươm.
Trồng sản xuất, nhờ đó người nông dân cũng chủ động hơn.
Về kỹ thuật, giảm chi phí nhân công và tăng thu nhập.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
Được chuyển giao công nghệ ươm giống hoa cấy mô từ năm 2017, đến nay anh Trần Chủng Quốc đã.
Chủ động ươm trồng cây giống. Vụ hoa Tết năm nay, gia đình anh đầu tư khoảng 5.000 chậu hoa.
Dạ yến thảo phục vụ thị trường. Với việc sử dụng phương pháp này, màu sắc các loại hoa.
Cũng đa dạng hơn.
Và thu hút nhiều người mua. Mình lựa chọn là mình kết hợp với cái thằng mình gieo giống đó để mình giá thành cũng như nhau, không có khác gì. Mình kết hợp vô cho có màu, có ngay đi để thu hút người chơi họ mua. Còn mấy bữa mình làm có mấy màu thì chê kêu rằng ít màu cái đó. Như là lần lần rồi cũng chạy theo.
Áp dụng công nghệ cao vào ươm giống kết hợp với việc đầu tư hệ thống nhà lưới.
Kỹ thuật tưới tự nhiên là xu hướng phát triển nông nghiệp công nghệ.
Tại Đà Nẵng. Đối với các loại hoa cúc, năm nay 28 hộ dân canh tác trên diện tích 4,5 hecta tại hợp tác xã Hoa Dương Sơn.
Cũng mạnh dạn đầu tư cơ sở hạ tầng và áp dụng xen kẽ phương pháp truyền thống và ứng dụng công nghệ cao.
Thay vì được 1/3 diện tích đất của mình có nhà bọt thì mình sẽ làm chuyển một ít lên hoa công nghệ cao.
Còn một ít để là hoa truyền thống.
Còn cái dọn đèn này thì nói chung thì.
Mạnh đầu tư thì cây nó phát triển mạnh.
Từng bước người nông dân với lại cái người khách hàng thì họ cũng yêu cầu cái hoa cao cấp hơn.
Thì chúng ta cũng đã triển khai là sản xuất một số cái giống hoa lan.
Ví dụ như lan Mokara rồi một số cái loại hoa và cây mô.
Ví dụ như hiện nay chúng ta cũng đã nhân rộng cái này thì có cái hoa đồng tiền.
Hoa đồng tiền cái mô thì phải nói là cái dạng hoa đẹp, nhưng mà tuy nhiên là cái yêu cầu cái kỹ thuật rất là cao, rất là khó.
Cái vấn đề này thì cũng đã triển khai được vài năm rồi, nhưng thì hiện nay cũng đang tiếp tục là triển khai nhân rộng.
Hiện nay, vùng trồng hoa trọng điểm của huyện Hòa Vang xuống giống hơn 250.000 chậu hoa các loại.
Trên diện tích 1.300 m hai.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến khó lường, số lượng hoa xuống giống cũng giảm hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên, các nông hộ chú trọng đầu tư vào chất lượng, công nghệ và kỳ vọng về một vụ hoa Tết được mùa, được giá.